Giá lúa tại các tỉnh Nam Trung Bộ đang ở mức 7.000 đồng một kg, tăng khoảng 1.300 đồng so với đầu vụ thu hoạch.
Đây là mức giá lý tưởng cao nhất trong vòng 3 năm trở lại đây.
Hiện thương lái cũng đang ráo riết thu mua, nhưng nghịch lý lúc này là lượng lúa trong dân còn rất ít.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Đầu vụ thu hoạch lúa đông xuân, giá lúa chỉ có 5.700 đồng một kg, nay đã tăng lên 7.000 đồng một kg.
Nhiều nông dân ở tỉnh Phú Yên đang tranh thủ bán ra, tuy nhiên lượng lúa từ các nông hộ hiện không còn nhiều.
Trung bình cứ 10 hộ thì chỉ có từ 2 đến 3 hộ là còn lúa để bán.
Dân ấy này nọ người ta cũng nhắm vô cái hột lúa để người ta bán một số, để người ta ăn trái là ví dụ là chi phí là cày bừa hay gì đó. Nói chung là nông dân là không còn lúa để bán, chỉ có một số là người ta đỡ ăn hay gì đó thôi, chứ còn bán thì cũng không còn đâu. Vụ đông xuân năm 2019-2020, nông dân tỉnh Phú Yên gieo cấy gần 25.000 ha.
Lúa, năng suất 75,8 tạ một hectare, đạt sản lượng hơn 200.000 tấn, cao nhất trong nhiều năm qua.
Giá tăng đột biến, thương lái từ các tỉnh phía Bắc vào thu mua nhưng gần như lúa trong dân đã bán hết trước đó.
Vì ở các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên, người dân không có thói quen trữ lúa.
Họ vào đây họ mua, cho nên họ chở đi đường dài đó, cho nên là lúa nó thiếu hụt đi.
Giá lên thì bà con có lợi nhưng mà số đông thì bà con không có lợi là do bán trước hết rồi.
Cho nên là lúa nằm trong kho là của hàng Sáu.
Các cái nhà dự trữ thôi.
Hiện thương lái đang ráo riết về các vùng nông thôn của tỉnh Phú Yên thu gom lượng lúa còn ít ỏi trong dân.
Qua đây cho thấy, tuy có diện tích sản xuất lúa lớn ở khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Nhưng lúa gạo ở Phú Yên vẫn chưa thật sự trở thành hàng hóa có thương hiệu.
Dẫn đến giá cả không ổn định, người nông dân còn nhiều khó khăn.